Công an quận 3 tp hcm đã khởi tố vụ án làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Và mua bán tài liệu của cơ quan tổ chức, khởi tố bị can bắt tạm giam Châu Tiến Dũng.
Sinh năm 1979, Nguyễn Tuấn Tài sinh năm 1991 và Nguyễn Năng Tiến sinh năm 1993 để điều tra.
Trước đó, ngày 1 tháng 3, tổ tuần tra 363 công an quận 3 phát hiện Dũng điều khiển xe máy.
Có biểu hiện nghi vấn. Qua kiểm tra, công an phát hiện trên người Dũng có một căn cước công dân.
Không có hình chụp, không có mã QR, một căn cước công dân có hình ảnh của Dũng.
Nhưng thông tin tên tuổi, địa chỉ của người khác.
Đồng thời trong điện thoại Dũng có nhiều tin nhắn, hình ảnh liên quan đến việc mua bán.
Và làm giả căn cước công dân. Dũng khai nhận do thiếu tiền tiêu xài nên nảy sinh ý định.
Làm giả giấy tờ để kiếm lời.
Cuối năm 2023, Dũng lên mạng xã hội học cách sửa đổi thông tin cá nhân trên các giấy tờ.
Để sử dụng vay tiền của các ứng dụng trên mạng.
Qua đó, Dũng quen biết Tài và Tiến. Tiến đã bán cho Dũng 11 thẻ căn cước công dân gắn chip.
Với giá từ khoảng 100.000 đồng đến 150.000 đồng mỗi cái.
Sau khi mua về, Dũng cùng Tài cạo xóa, chỉnh sửa làm thông tin giả.
Từ tháng 12 năm 2023 đến tháng 1 năm 2024, Dũng dùng căn cước công dân giả.
Vay của hai ngân hàng với số tiền 52 triệu đồng.
Tài cũng đã bán được 3 căn cước công dân giả với số tiền 4,5 triệu đồng.
Khám xét nơi ở của Dũng và Tài.
Công an thu giữ nhiều máy móc thiết bị.
Còn tại nơi ở của Tiến, công an thu giữ 60 giấy tờ các loại.
Thẻ căn cước công dân loại không có chip, chứng minh nhân dân, giấy phép lái xe mô tô.
Chứng nhận đăng ký xe mô tô, xe máy.
Tiến khai các giấy tờ cá nhân trên do Tiến mua và được cho từ nhiều nguồn khác nhau trên mạng xã hội.
Sau 4 ngày xét xử, vào chiều qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Tiền Giang tuyên án 22 bị cáo.
Trong vụ nổ súng làm một người chết, ba người bị thương tại cơ sở karaoke XO.
Trên địa bàn xã Đạo Thạnh, thành phố Mỹ Tho.
Theo cáo trạng, do có mâu thuẫn cá nhân nên Thạch Trung Nghĩa sinh năm 1997.
Và Dương Minh Nhật sinh năm 2001 cùng trú tại thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang.
Hẹn nhau đến cơ sở karaoke xo để giải quyết.
Vào đêm ngày 17 tháng 3 năm 2021, nhóm của Nghĩa trong đó có Nguyễn Thanh Triều.
Đến hát tại quán karaoke xo và gặp nhóm của Nhật, trong đó có Nguyễn Thanh Hải.
Hai nhóm xảy ra cự cãi xô xát, lúc này Triều dùng súng bắn Hải tử vong.
và ba đối tượng khác bị thương.
Qua điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tiền Giang phối hợp với công an thành phố Mỹ Tho.
Tiến hành bắt khởi tố 22 đối tượng có liên quan đến vụ án.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Thanh Triều tử hình về tội giết người.
Ba năm tù về tội gây dối trật tự công cộng, tổng hợp hình phạt chung là tử hình.
Bị cáo còn lại bị tuyên phạt từ 3 năm 6 tháng tù đến 12 năm tù.
Về tội gây dối trật tự công cộng và cố ý gây thương tích.
Quá trình bắt giữ các đối tượng trong chuyên án ma túy.
Cơ quan điều tra công an tỉnh Bình Dương đã phát hiện và thu giữ hơn 776 gam ma túy.
Nhiều tăng vật liên quan cùng một khẩu súng, 4 viên đạn, trong đó một viên đạn đã lên nòng.
Đối tượng cầm đầu đường dây là Nguyễn Xuân Hóa, chú Hà Tĩnh và Phạm Anh Tú, chú tỉnh Nghệ An.
Cùng 6 đối tượng liên quan đã bị bắt giữ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Qua công tác nắm tình hình.
Lực lượng công an xác định đối tượng Nguyễn Xuân Hóa có liên quan đến đường dây hoạt động.
Mua bán trái phép chất ma túy liên tỉnh xuyên quốc gia.
Đối tượng Phạm Anh Tú là đối tượng chuyên trộm xe máy và có tàng trữ súng ngắn.
Cả hai liên kết để mua ma túy với số lượng lớn.
Khám xét nhà đối tượng Phạm Anh Tú, cơ quan công an phát hiện thu giữ một khẩu súng.
Bốn viên đạn, trong đó có một viên đạn đã lên nòng.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Bắc Kạn mở phiên tòa xét xử sơ thẩm công khai.

Thành, trú tại thôn Nà Cọ, xã Khang Ninh, huyện Ba Bể về tội giết người.

trú tại thôn nà cọ xã khang ninh huyện ba bể về tội giết người
Đạn trúng vào vùng vai phải và cánh tay phải của Triệu Kiều Hưng, gây thương tích tỷ lệ 4%.
Hành vi của Triệu Văn Thành là vi phạm quy định của pháp luật, trực tiếp xâm phạm tính mạng của người khác.
Gây ảnh hưởng xấu đến an ninh trật tự tại địa phương.
Xét các tình tiết tăng nặng giảm nhẹ trách nhiệm hình sự, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Triệu Văn Thành 7 năm tù giam.
Về trách nhiệm dân sự, quá trình Triệu Kiều Hưng đi bệnh viện chữa trị vết thương.
Gia đình của Thành đã thanh toán toàn bộ các chi phí điều trị hơn 31 triệu 800 nghìn đồng.
Ngày 29 tháng 11 năm 2023, đại diện gia đình Triệu Văn Thành thỏa thuận bồi thường cho Triệu Kiều Hưng 20 triệu đồng.
Và bị hại Hưng cũng không yêu cầu bồi thường thêm.
Thưa quý vị, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố bị can, bắt tạm giam ông Nguyễn Ngọc Thủy.
Chủ tịch công ty giáo dục e group về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đây là thông tin được Trung tướng Tô Ân Sô, người phát ngôn Bộ Công an cung cấp đến báo chí.
Tại buổi họp báo thông báo tình hình kết quả công tác công an quý 1 năm 2024 diễn ra vào sáng ngày hôm nay.
Thông tin tại buổi họp báo, Trung tướng Tô Ân Sô cho biết cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố vụ án hình sự.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại công ty cổ phần tập đoàn Air Group và công ty cổ phần đầu tư và phân phối Air Game.
Địa chỉ nhà 25 T.
Đường Trần Duy Hưng, phường Trung Hòa, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của nhiều người.
Thông qua các loại hợp đồng dưới hình thức tiền gửi.
Ngày 22 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra đã bắt tạm giam hai đối tượng là Nguyễn Ngọc Thủy hay được biết đến là Sắc Thủy.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Tập đoàn Air Group và Đặng Văn Hiển.
Trưởng ban quan hệ cổ đông Công ty Cổ phần Đầu tư và Phân phối E Game.
Cả hai đều bị khởi tố về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục điều tra một cách triệt để, mở rộng vụ án và áp dụng các biện pháp theo luật định để thu hồi tài sản. Thì để phục vụ công tác điều tra xử lý tội phạm và đảm bảo quyền lợi của người.

Tài liệu cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an. Trung tướng Tô Ân Sô cho biết, ông Thủy và ông Hiển bị bắt trong quá trình Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu.
Xác minh giải quyết đơn của nhiều nhà đầu tư tố cáo ông Thủy lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thông qua hình thức chuyển nhượng cổ phần công ty cổ phần tập đoàn giáo dục Air Group.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn.
Tối ngày 25 tháng 3, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành các quyết định, lệnh nêu trên đúng quy định pháp luật.
Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao đang vào cuộc điều tra vụ hệ thống VN Direct bị tấn công.
Dẫn đến toàn bộ nền tảng giao dịch tạm thời không truy cập được.
Trước đó, công ty chứng khoán VN Direct thông báo hệ thống bị tấn công từ 10 h ngày 24 tháng 3 đến sáng ngày 25 tháng 3.
Đã khắc phục và trong quá trình kết nối lại giao dịch.
Tuy nhiên thì quá trình hồi phục dự kiến sẽ mất thời gian.
Tình hình này khiến cho Sở Giao dịch Chứng khoán Hà Nội phải tạm thời ngắt kết nối giao dịch từ xa.
Và giao dịch trực tuyến của công ty cổ phần chứng khoán VN Direct.
Thời gian ngừng giao dịch kể từ ngày 25 tháng 3 năm 2024 cho đến khi VN Direct khắc phục được hoàn toàn sự cố.
Và đến khoảng 10 giờ sáng nay, VN Direct đã kiểm soát và từng bước khắc phục sự cố bị đối tượng từ bên ngoài tấn công.
Thưa quý vị, thông tin từ Tổng cục Thuế cho biết, thời gian vừa qua thì ngành thuế liên tục tuyên truyền và đưa ra những cảnh báo.
Về tình trạng giả danh cán bộ thuế, cơ quan thuế để thực hiện hành vi lừa đảo người nộp thuế.
Nhưng vẫn có người dân mắc bẫy các đối tượng này, nhất là trong tháng cao điểm quyết toán thuế.
Thủ đoạn chính của các đối tượng là giả mạo cán bộ thuế để gọi điện thoại, nhắn tin kết bạn Gia lô.
Cung cấp đường link và hướng dẫn người nộp thuế.
Quyết toán thuế, hướng dẫn cài đặt các phần mềm giả mạo ứng dụng của cơ quan thuế nhằm lấy cắp thông tin cá nhân.
Và thông tin tài khoản ngân hàng với mục đích chiếm đoạt tài sản.
Thậm chí có đối tượng còn giả mạo là cơ quan chức năng gửi đường link dịch vụ công VNeID giả mạo.
Để cho người dân truy cập tích hợp với quảng cáo là tích hợp căn cước công dân và mã số thuế.
Hoặc hướng dẫn cách điều chỉnh thông tin trên ứng dụng VNeID.
Sau đó thì gửi đường link dịch vụ công sửa VNeID giả mạo.
Rồi từ đó chiếm quyền điều khiển điện thoại và lấy hết tiền trong tài khoản ngân hàng.
Trước tình hình trên thì Tổng cục Thuế một lần nữa khẳng định không ủy quyền cho bất cứ tổ chức cá nhân.
Ngoài ngành thuế nào thu thuế hộ.
Đồng thời thì cảnh báo đến người nộp thuế khi nhận được các cuộc gọi như trên.
Thì cần phải liên hệ trực tiếp với cơ quan thuế qua kênh chính thức để được hỗ trợ, tránh bị kẻ gian lợi dụng.
Người nộp thuế cũng cần phải lưu ý rằng trang thông tin điện tử chính thức của cơ quan thuế.
Sử dụng giao thức.

Xin được chuyển sang một thông tin khác.
Thưa quý vị, đồn biên phòng Chi Lễ, Bộ đội Biên phòng Nghệ An vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Về tội tổ chức cho người khác ở lại Việt Nam trái phép để thu lợi bất chính.
Đối với đối tượng Sồng Bá Tồng, chú tại xã Chi Lễ, huyện Quế Phong, tỉnh Nghệ An.
Trước đó tại khu vực đường quốc lộ 16 thuộc bản Na Niếng, xã Tri Lễ, huyện Quế Phong, tỉnh Nghệ An.
Lực lượng chức năng phát hiện có 10 người mang theo nhiều đồ dùng sinh hoạt có biểu hiện nghi vấn.
Qua kiểm tra, phát hiện 8 người có quốc tịch Lào, 4 người lớn và 4 trẻ em.
Không có các loại giấy tờ tùy thân, giấy tờ xuất nhập cảnh.
Qua điều tra xác minh, đối tượng Sông Bá Tồng là người tổ chức cho các công dân Lào.
Ở lại Việt Nam trái phép để thu lợi bất chính.
Với 1,5 triệu đồng một người.